Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 3 tháng 6.
Cơn bão Choi Wan đã vượt qua đảo Luzon của Philippines.
Và đi vào Đông Bắc Biển Đông.
Trở thành cơn bão số 1 trên Biển Đông năm 2021.
Tuy nhiên trong thời gian tới.
Thì bão số 1 sẽ có xu hướng là di chuyển ra ngoài Biển Đông.
Và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Vì vậy ở vùng biển phía đông.
Khu vực Bắc và giữa Biển Đông sẽ có mưa.
Với gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Trở lại với những thông tin thời tiết trên đất liền.
Tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Từ đêm nay mưa sẽ xuất hiện.
Khi các hình thế gây mưa hoạt động.
Vùng mưa lớn tập trung nhiều tại khu vực vùng núi.
Trong cơn rông thì cần đề phòng với tô lốc.
Và gió giật mạnh, thậm chí là mưa đá.
Do có mưa nên nắng nóng chấm dứt hoàn toàn.
Với nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới.
Ở mức là 29 ba mươi hai độ.
Thời tiết sẽ dịu mát.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Do ảnh hưởng của rãnh mây rông.
Và hội tụ gió trên cao.
Nên mưa diễn ra trên diện rộng từ đêm nay.
Kéo dài đến những ngày sau đó.
Cần chú ý đề phòng trong mưa rông.
Có khả năng xảy ra lốc xét và mưa đá.
Cũng như là gió giật mạnh.
Cùng với mưa thì nhiệt độ khu vực này sẽ giảm mạnh.
Từ 5 cho đến 7 độ trong ngày mai.
Mức nhiệt là từ 29 đến 32 độ.
Sang ngày mùng 5 và ngày mùng 6.
Thì nhiệt độ sẽ tiếp tục giảm thêm khoảng từ 1 cho đến 2 độ nữa.
Đối với các tỉnh miền Trung.
Từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày tới.
Thời tiết có sự phân hóa.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Nghệ An và Hà Tĩnh.
Thì sẽ có mưa và nhiệt độ giảm.
Về dưới mức 35 độ, nắng nóng chấm dứt.
Trong khi đó các tỉnh phía Nam.
Nắng nóng vẫn tiếp tục diễn ra.
Với cường độ bớt gây gắt hơn so với những ngày qua.
Còn với khu vực từ Đà Nẵng.
Đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thời tiết duy trì ổn định trong vài ngày tới.
Khi nắng nóng vẫn xảy ra trên diện rộng.
Nhưng mức độ gai gắt thì đã giảm đáng kể.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại đây.
Ở mức là 34 ba mươi tám độ.
Cục bộ có nơi thì còn cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên.
Thời tiết vẫn phổ biến ít mưa.
Ngày có nắng với mức nhiệt độ vừa phải.
Nhiệt độ cao nhất là 31 ba mươi bốn độ.
Sau đó từ ngày mùng 5 thì mưa sẽ có xu hướng gia tăng.
Tập trung nhiều vào lúc chiều tối.
Trong cơn rông cần đề phòng với tô lốc.
Và gió giật mạnh.
Nhiệt độ sẽ giảm nhẹ trong hai ngày mùng 5 và ngày mùng 6 tháng 6.
Với các tỉnh thành miền Nam.
Thì ban ngày vẫn có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất là 32 ba mươi năm độ.
Sau đó đến chiều tối.
Thì sẽ có mưa rải rác, tập trung nhiều.
Từ ngày năm tháng 6 trở đi.
Người dân cần đề phòng lốc sét và gió giật mạnh.
Nguy hiểm trong cơn rông.
Nền nhiệt độ trong ngày mùng 5 và ngày mùng 6.
Thì có xu hướng giảm khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Thời tiết tại đây sẽ chuyển mát mẻ.